Tại Quảng Bình, nhiều tàu cá của ngư dân neo đậu tránh trú bão tại Cửa Gianh đã bị bão số 10 đánh bật, bị trôi giạt vào bờ và mắc cạn.
Không chỉ gây thiệt hại về kinh tế mà việc giải cứu các tàu cá trọng tải lớn này để ngư dân ra khơi trở lại gặp nhiều khó khăn và tốn thêm chi phí.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là hình ảnh những chiếc tàu cá của ngư dân của phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Đang bị mắc cạn dọc bờ sông Xanh, đoạn qua xã Quảng Văn, thị xã Ba Đồn.
Trước đó, khi neo đậu tránh bão tại cửa Danh, các tàu cá này đã bị sóng lớn đánh đứt neo trôi giạt và mắc cạn tại đây.
Theo thống kê, sau bão số 10, tỉnh Quảng Bình có hàng chục tàu cá của ngư dân bị sóng đánh giạt hư hỏng. Tại dọc bờ sông Gianh, đoạn qua xã Quảng Văn, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình, hiện nay vẫn còn 9 tàu cá của ngư dân phường Quảng Phúc vẫn đang bị mắc cạn, có nguy cơ.
đây là hình ảnh những chiếc tàu cá của ngư dân của phường quảng phúc thị xã ba đồn thị xã ba đồn thị xã ba đồn
Có thể thấy, mặc dù công tác ứng phó cơn bão số 10 vừa qua đã được chính quyền địa phương và người dân Quảng Bình thực hiện nghiêm túc.
Tuy nhiên, do bão đổ với cường độ rất lớn nên thiệt hại là khó tránh khỏi.
Bên cạnh đó, việc các khu neo đậu tránh chú bão trên địa bàn Quảng Bình quá tải nên nhiều tàu cá không vào được bên trong mà phải neo đậu bên ngoài, dẫn đến bị thiệt hại do bão.
Do đó, việc đầu tư thêm hoặc mở rộng quy mô các khu neo đậu tránh trú bão cho tàu cá tại Quảng Bình là việc làm.
Hết sức bức thiết nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại cho ngư dân.